Thời tiết nắng nóng xảy ra trên diện rộng khắp cả nước với nền nhiệt kỷ lục tới gần 50 độ.
Khiến cho sản xuất và tiêu thụ điện tăng so với cùng kỳ.
Ngành điện đã triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm nguồn điện.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đời sống sinh hoạt cho nhân dân.
Theo Bộ Công Thương, sản lượng điện thương phẩm tháng 5 ước đạt 18.150 triệu kWh.
Tăng 5,9% so với tháng 4 và tăng 2% so với cùng kỳ. Lũy kế 5 tháng năm 2020, điện thương phẩm đạt 84.500 triệu kWh, tăng 3,1%. Toàn bộ các trường học trên cái địa bàn khu vực thành phố thì có sản lượng điện.

Kiểm tra các phụ tải và tập trung thay các cái trạm biến áp của chủ yếu là các trạm biến áp phục vụ cho các trường học. Nâng cao chất lượng và duy trì tần suất công tác kiểm tra định kỳ lưới điện.
Xử lý các tồn tại, khiếm khuyết phát hiện được qua kiểm tra.
Luân chuyển thay thế các máy biến áp phân phối, cân đảo pha lưới điện hạ thế để chống quá tải.
Là những hoạt động được điện lực các tỉnh đang ráo riết thực hiện. Trước khi mùa nắng nóng đến thì chúng tôi đã chuẩn bị sửa chữa thường xuyên.
Bảo dưỡng trên lưới đáp ứng được cái việc mà vận hành liên tục. Đồng thời là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn tất cả các cái vật tư thiết bị, rồi các cái phương tiện công nghệ thông tin để đáp ứng cái việc là khi mà có sự cố xảy ra thì chúng tôi giải quyết được nhanh chóng nhất.
Trong cái mùa nắng nóng thì quân sĩ của chúng tôi luôn luôn thực hiện từ lãnh đạo cho đến các công nhân ở bên dưới là đảm bảo ứng trực.
Để bảo đảm nguồn điện luôn được thông suốt, ngành điện khuyến cáo khách hàng cần sử dụng điện an toàn.
Tiết kiệm, hiệu quả bằng cách tắt các thiết bị điện khi không cần thiết.
Không sử dụng đồng thời nhiều thiết bị công suất lớn, trang bị các thiết bị được dán nhãn.
Tiết kiệm năng lượng để giảm chi phí tiền điện cũng như góp phần bảo đảm cho hệ thống điện vận hành ổn định.